Lần đầu tiên một hội nghị trực tuyến với sự tham dự của lãnh đạo 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Tìm giải pháp phát triển ngành dược liệu đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại điểm cầu Lào Cai.
Với tiềm năng và hiệu quả kinh tế của dược liệu Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Phát triển ngành dược liệu không chỉ có thể xóa đói giảm nghèo mà còn có thể mang lại sự giàu có cho một bộ phận người dân.
Hội nghị lần này ngoài đánh giá thực trạng ngành dược liệu Việt Nam.
Cần đề xuất những chính sách, cơ chế để thu hút đầu tư, nhất là các doanh nghiệp tham gia nuôi trồng, chế biến dược liệu.
Theo kết quả điều tra của Viện Dược liệu, cả nước ta ghi nhận khoảng 5.000 loài dược liệu.
Trong đó chỉ có 10% là dược liệu trồng, còn lại là dược liệu trong tự nhiên.
Do không đáp ứng được nhu cầu trong nước nên 80% dược liệu sử dụng hiện nay là nhập khẩu.
Hiện nước ta chỉ có 18 trong số 300 cây dược liệu được cấp chứng chỉ.
GACP của tổ chức WHO.
Công tác quản lý về chất lượng dược liệu còn bất cập, đe dọa an toàn đối với người sử dụng.
Nhất là có sự lẫn lộn về dược liệu bảo đảm chất lượng và không bảo đảm chất lượng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tiềm năng to lớn và điều kiện thuận lợi.
Để phát triển cây dược liệu ở Việt Nam.
Việc cần làm là tìm biện pháp tổ chức sản xuất gắn với chế biến.
Thay vì chỉ chế biến thô có hiệu quả thấp.
Chúng ta phải tổ chức đầu ra bao gồm cả thị trường trong nước và xuất khẩu.
Phát triển dược liệu phải gắn với nhu.
Thị trường trước hết là đáp ứng nhu cầu trong nước, thay thế nhập khẩu và hướng đến xuất khẩu.
Và cái thứ ba là phải tổ chức lại ngành dược liệu trong tất cả các khâu.
Trong đó chú ý khâu sản xuất, chế biến, sử dụng, kết hợp y học.
Cổ truyền và y học hiện đại, phát triển dược liệu.
Trong nước phải là một chiến lược của ngành y tế nước ta.
Thủ tướng cũng thống nhất quan điểm động lực của phát triển dược liệu là từ nhu cầu thị trường.
Và lấy kinh tế tư nhân, bao gồm doanh nghiệp tư nhân, hộ cá thể làm động lực phát triển.
Bên cạnh đó cần tổ chức một số trung tâm sản xuất chế biến dược liệu.
Ở một số vùng miền để sản xuất có quy mô lớn.
Tôi đề nghị phải có một số chính sách đặc thù để phát triển công nghiệp dược liệu.
Ngành dược Việt Nam, cái dược liệu ở Việt Nam.
Công nghiệp dược liệu Việt Nam.
Giao cho Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Nông nghiệp và có Bộ Tài chính vân vân.
Để có cái cơ chế này.
Thứ hai, cùng với các thành phố lớn cả nước.
Các địa phương thu hút đưa nhà máy chế biến vào những vùng sản xuất dược liệu.
Có quy mô lớn, có thị trường.
Giao cho Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học Công nghệ.
Các bộ liên quan xây dựng chương trình.
Khoa học công nghệ trọng điểm về dược liệu.
Trong đó chú trọng việc bảo tồn nguồn gen và phát triển dược liệu quý hiếm, đặc hữu.
Trong thời gian tới, để phát huy hiệu quả thế mạnh của cây dược liệu nước ta.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ban ngành cần chủ động nghiên cứu đưa ra dự thảo.
Các thể chế chính sách, định hướng phát triển cây dược liệu.
Trước mắt lựa chọn 100 cây dược liệu quý hiếm.
Có giá trị kinh tế cao để quy hoạch phát triển.
Theo hướng nhân rộng đại trà, góp phần bảo tồn nguồn gen quý hiếm.
Và tạo sinh kế xóa đói giảm nghèo cho người dân.